Hướng tới kỷ niệm 58 năm ngày thảm họa da cam Việt Nam và ngày vì nạn nhân chất độc da cam mùng 10 tháng 8.
Vào tối ngày 4 tháng 8, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố.
Hội Cựu chiến binh và các hội đoàn thể liên quan tổ chức chương trình đồng hành chia sẻ nỗi đau da cam.
Nhằm khơi dậy lòng nhân ái, sự chia sẻ của toàn xã hội đối với nạn nhân chất độc da cam.
Thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 5.000 nạn nhân chất độc da cam.
Trong đó có 120 em đang sinh hoạt và học tập tại Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng.
Kể từ khi phát động vào ngày 20 tháng 6 năm 2019 đến nay.
chương trình đồng hành chia sẻ nỗi đau gia cam đã thu hút hơn hai trăm bốn mươi đơn vị tổ chức cá nhân tham gia ủng hộ với tổng số tiền hơn sáu một tỷ đồng
cũng tại chương trình này ban tổ chức đã trao hai mươi xuất quà cho nạn nhân chất độc gia cam
Cũng tại chương trình này, ban tổ chức đã trao 20 suất quà cho nạn nhân chất độc da cam với tổng giá trị hơn 600 triệu đồng.
Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam cũng đã phát động chương trình tin nhắn tử thiện đến hết ngày 24 tháng 9.
Với nội dung da cam gửi 1409 để tiếp nhận ủng hộ 20.000 đồng mỗi tin nhắn cho nạn nhân chất độc da cam.